Đến đây xuất phát từ một cái câu chuyện được đăng tải trên mạng xã hội và báo chí vào ngày 15 tháng
Một chàng thanh niên đã quỳ gối ở trước cửa Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam ở thủ đô Hà Nội.
Trong nhiều giờ liền, giữa trời nắng 39-40 độ với một bó hoa trên tay.
Để tỏ tình với một cô gái là sinh viên của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Chuyện đó lẽ ra không có gì để nói vì nó là một cái cử chỉ, một cái hành động rất là nhiều tình cảm và đáng được biểu dương.
Tuy nhiên, có khá nhiều hệ lụy liên quan đến chuyện này.
Và rất bất ngờ khi chương trình chúng tôi nhận được một lời đề nghị của một cô gái.
Muốn được đến đây để chia sẻ những cái vấn đề bên trong của câu chuyện này.
Hãy cùng chúng tôi chào đón người giấu mặt ngày hôm nay.
Xin mời em.
chào mừng em đến với chương trình
Em chào anh ạ.
Ừ, anh Linh mời em ngồi đây.
Chúng ta sẽ cùng trò chuyện kỹ.
Hơn. Chiều 15 tháng 5.

chiều mười năm tháng năm
Diễn đàn báo chí chia sẻ loạt ảnh một nam thanh niên cầm hoa.
Quỳ gối trước cổng trường Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam tại Hà Nội.
Chàng trai quỳ gối với vẻ nhẫn nại 4 tiếng dưới trời nắng 39 độ.
Xung quanh là khá nhiều người tò mò.
Một số sinh viên học nhạc cụ trong trường.
còn đem đàn và kèn ra chơi để cổ vũ cho nam chính.
Sau đó vài ngày, chàng trai lại tiếp tục quỳ gối từ chiều 31 tháng 5.
Tới tận gần nửa đêm để chờ cô gái.
Theo lời anh ta, cô gái ấy chính là Hoa Khôi.
Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Nhiều người đã lên tiếng cực lực chỉ trích hành động không giống ai này của chàng trai.
Đành rằng tình yêu và sự si mê thì ai cũng có.
Nhưng đến nỗi tự hại mình.
Và làm lụy phiền đến người khác.
Thì quả thực đáng buồn.
Đặc biệt là nhân vật nữ được chàng trai này nhắc đến.
Thực hư câu chuyện này thế nào?
Cô Hoa Khôi Học viện Âm nhạc vì sao không ra mặt?
Sự ảnh hưởng của việc này đến cô gái đó ra sao?
Chúng ta tiếp tục với cuộc trò chuyện của những người trong cuộc.
Để hiểu rõ việc này.
Thứ nhất là phải cảm ơn em.
Bởi vì là em đã ngỏ ý muốn được trò chuyện với chương trình.
Chắc là em cũng muốn được truyền thông một đôi chút liên quan đến cái sự kiện này.
Đầu tiên anh phải hỏi em thế này.
Khán giả không thấy em.
Và cũng chỉ nghe được giọng nói của em thôi.
Em là sinh viên Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Dạ vâng ạ, em là sinh viên năm.
Hiện tại thì em đang học khoa thanh nhạc của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Anh có thể hình dung được cái sự liên quan của em với cái sự kiện này như thế nào?
em có thể hình dung được sự liên quan của em với sự kiện này như thế nào

Phải chăng em là cái cô gái mà chàng trai ấy muốn được tỏ tình?
Thật ra thì em và anh thanh niên đấy thì không có một mối quan hệ nào cả.
Và em cũng không hề biết là anh đó là ai.
Vào buổi chiều hôm 15 tháng 5.
Khi mà em đi học về thì.
Có thấy mọi người đăng tải những hình ảnh mà anh đó ngồi quỳ trước cổng.
Thì em cũng rất là tò mò và muốn đến xem.
Cái lần đầu tiên là ngày 15 tháng 5.
Dân trên mạng xã hội đấy.
Và cũng như là các báo.
Thì biết đến một trường hợp một anh chàng.
Đến quỳ hình như từ buổi trưa ấy.
Ừ, đến quỳ ở trước cửa học viện.
Âm nhạc quốc gia Việt Nam với một cái bó hoa trên tay.
Thế rồi hình như cũng có một cái đối thoại gì đấy.
để thể hiện rằng là anh ta đang chờ một câu hỏi này

Trong học viện.
Chắc nếu mà chỉ có mỗi sự kiện đó.
Và em là một người quan sát bên ngoài như thế.
Thì không phải là lý do mà em muốn lên đây để nói chuyện với anh, đúng không?
Theo góc nhìn của em thì nếu mà.
Chỉ vì cái câu nói của anh ấy thì không có gì ảnh hưởng đến em cả.
Thế nhưng mà cũng có rất là nhiều những cái tác động trên mạng xã hội.
Khiến em muốn bày tỏ cái cảm xúc của mình.
Bởi vì là trước đó.
Lúc đầu em không nghĩ rằng mình liên quan.
Thì sau lại thành liên quan.
Trước đó thì em có tham gia một cuộc thi của trường.
Cuộc thi tài năng và duyên dáng.
Thì em cũng có may mắn.
À, em giành giải.
Có may mắn giành được giải Hoa Khôi ạ.
Hoa khôi của trường.
Thế thì ở cái lần thứ hai anh ta quỳ.
Sau đó một tuần.
Vâng, sau đó hơn tầm một tuần thì anh ấy quỳ.
Thì em cũng không biết lý do vì sao mà.
Anh lại nói ra là.
Anh ấy quỳ để chờ hoa khôi của nhạc viện.
Đúng rồi, vì lúc đấy là thấy có.
Những người đang hỏi đến hỏi thì.
Anh ta nói là anh ta đang chờ hoa khôi.
Của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Và vẫn với bó hoa.
Vẫn động tác quỳ như thế.
Lần thứ hai xuất hiện.
Lần này thậm chí còn có nhiều câu chuyện xảy ra.
Chẳng hạn như là anh ta không đủ tiền để trả cho cái bạn.
Hay là cái ông mà chở xe Grab.
Và rồi 30.000 phải để cho một người phụ nữ trả hộ cho.
Và anh ta cứ nói rằng anh ta chờ hoa khôi.
Và chắc là vì điều đó.
thì anh ta cũng không biết là
thì em đã bắt đầu liên quan đến sự kiện này
Đúng rồi ạ. Ừ.
Mọi người lúc em đang ở đâu?
Lúc đó thì em đang ở.
Trong ký túc xá của trường.
Ở gần đấy thôi.
Dạ vâng, em ở gần đấy Mọi người có lôi em ra không?
Mọi người không lôi nhưng mà mọi người cũng tác em vào.
Nhiều những cái comment trên Facebook lắm.
À, lúc ấy là em không ở tại hiện trường.
Nhưng mà em có thể đọc được việc là.
Có một chuyện hiện tượng xảy ra.
Và lần này thì không phải là Mai nữa.
Lần này là chờ hoa khôi.
Mà hoa khôi gần nhất thì là em rồi.
Thế cho nên là.
Và.
Những cái người comment thì họ nói gì?
Họ nói là Kìa. Ra đi chứ.
Anh đó.
Ra nhận lời đi cho anh ấy đỡ tội.
Mọi người cũng nói nhiều lắm ạ.
Sau đó thì.
Lại có rất là nhiều những cái.
Cũng đăng tải những cái bài viết.
Thì cũng lại.
Lôi những hình ảnh của em.
Sau khi mà em đạt được cái danh hiệu đấy.
Thì cũng lấy những hình ảnh của em.
Trên những trang báo.
Và làm thành một bài viết.
Sau đó thì cũng.
Nói chung là.
Cũng lấy những cái.
Mối quan hệ.
Cho cuộc sống của em ra.
Để so sánh áp đặt em là.
Có mối quan hệ gì đấy với anh thanh niên kia.
Em đã bắt đầu bị mổ xẻ.
Trên truyền thông.
Dù muốn hay không muốn.
Lập tức toàn bộ trang Facebook của em được xới tung lên.
Để tìm những cái điều có liên quan.
Em thì chưa đăng đàn với bất cứ một tờ báo nào.
Chưa trả lời bất cứ một cuộc phỏng vấn nào.

Cũng không giãi bày nó trên Facebook của em chứ?
Có nghĩa là trường hợp này thì em cũng chưa.
Trả lời một quý báo nào cả.
Vậy là cuộc nói chuyện với anh Lê Anh ngày hôm nay là cuộc nói chuyện đầu tiên.
Sau sự kiện đó diễn ra.
Anh có thể hình dung được.
Và cái điều em vừa khẳng định lúc đầu chương trình ấy.
Anh muốn hỏi lại một lần nữa cho chắc chắn.
Em có mối quan hệ gì?
Với anh chàng đó không?
Thật sự là.
Để mà nói là.
Có một mối quan hệ gì thì chắc là.
Cũng không thể đâu ạ.
Tại vì là.
Em nghĩa là.
Lần đầu tiên anh ấy quỳ thì em có đến.
Anh cũng nhìn thấy em mà.
Nhưng mà chúng em chẳng có cái gì với nhau cả. À.
Đấy, cái này điều này công chúng không biết.
Bởi vì em chưa từng nói với công chúng rằng là.
Ở cái lần đầu tiên anh ta quỳ tôi có đến.
Và anh ta với tôi vô cảm với nhau.
Nói chuyện cũng vui đấy ạ. Ừ.
Thế như vậy là tôi vô can.
Vì lần đầu tiên tôi không liên quan, anh ta không biết tôi.
Thế nhưng mà em chưa nói được.
Lần này em mới nói được đúng không?
Ở trường hợp thứ hai này thì.
Để khẳng định một cách rõ ràng.
trước khi câu chuyện tiếp tục
Thì anh muốn nói lại một lần nữa là em.
Thực sự đấy là không có mối quan hệ gì với anh ta cả.
Chứ không phải vì một cái.
Uẩn khúc nào đó mà anh ta không nhận em.
Lần đầu tiên đúng không?
Em không biết anh ta. Em không biết anh ta là ai.
Và sau đó em có tìm hiểu về anh ta không?
Em cũng không tìm hiểu ạ. Ừ.
Báo chí viết về anh ta em cũng không đọc thêm.
Thế thì báo chí viết về anh ta một là một đường này.
Nhưng mà báo chí viết về em là một đường khác.
Có thể cho anh biết là thời gian vừa qua.
Cũng như là mạng xã hội họ viết gì về em?
Họ đã tìm được những thông tin gì về em?
Mạng xã hội thì có tìm.
Thông tin về em qua Facebook.
Là nhiều.
Thì có lấy những cái hình ảnh.
Trên các trang báo.
Viết về cuộc thi của em thi.
Và cũng lấy một ít thông tin cá nhân.
Về những cái mối quan hệ.
Khác của em.
Ở ngoài cuộc sống.
Thì cũng lấy vào.
Và đăng lên thành một bài viết.
Thì người ta lại dựng lên rằng là.
Vì anh đó.
Thế này thế kia.
Nên là em bỏ, em đi theo người khác.
Báo họ dựng lên một câu chuyện như thế nào?
Thì là nghĩa là hiện tại thì em đang.
Yêu một người.
Em chức là hoa khôi.
Gần nhất đấy, hoa khôi đương kim đấy của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Tân Hoa Khôi ạ.
Tân Hoa Khôi đang yêu một người. Dạ.
Và sao nữa? Đang yêu một người xong rồi là họ.
Mấy cái trang page đấy thì.
Họ vào họ chụp cái.
Nghĩa là quan hệ trên Facebook của em ý.
Thì thường người ta sẽ có là.
Đã kết hôn với người này, đã kết hôn với người kia.
Thì người ta chụp cái đó và người ta ghép vào.
Với hình ảnh đó.
Vâng, xong người ta ghép vào, người ta bảo là.
Vì chê anh đấy nghèo.
Nên là mới yêu anh này.
À, tức là người ta ghép cái đoạn mà đã kết hôn cơ. Đã kết hôn với ai đó.
Nhưng mà thực ra trên Facebook của em.
Em không khai cái điều đấy. Không.
Em đang độc thân hay là đã kết hôn rồi? Không.
Không, nghĩa là em không phải là kết hôn, thế nhưng mà khi mà.
Hai người yêu nhau ấy anh thì trên Facebook.
Thì thường là nghịch nghịch như thế.
Nghịch như thế. Đó. Thì em cũng có nghịch như thế với một người bạn nào đó của em á?
Có nghĩa là em Người yêu của em.
Người yêu của em ạ, em đang yêu một người.
Thế thì bọn em cũng đã viết nghịch nghịch như thế.
Nghịch như thế với người yêu của em.
Tức là tôi đã kết hôn với cái người A.
Thế thì bây giờ người ta dựng lên thì người ta bỏ.
Cái hình ảnh của người yêu thật của em đi.
Không, có nghĩa là người ta.
Người ta lại còn sâu hơn là người ta vào.
Trang cá nhân của em và tìm.
Những cái bức ảnh mà em chụp với người yêu em.
Xong người ta đăng lên kèm với bài là.
Vì anh kia nghèo.
Nên em lại yêu anh này.
Xong người ta đăng cả cái ảnh của em của người yêu em lên. Rồi.
Tự nhiên là cái chuyện riêng của em.
Lại thành chuyện chung của mọi người. Vâng.
Là rõ ràng là em đang đi theo cái anh người yêu mới.
Người yêu hiện nay của em thành là người yêu mới.
Còn cái anh quỳ ấy mới là anh là người yêu cũ.
Vâng, đúng.
Dựng lên như thế gì là em bỏ anh ta đấy. Dạ vâng. Em.
Là ngó lơ anh ta.
Và họ dựng lên hình ảnh một cái cô hoa khôi.
Rất là sang chảnh.
Chạy theo những cái người đàn ông hào nhoáng hơn.
Còn cái tấm chân tình kia.
Thì là bỏ rơi lại.
Nếu nó chỉ là câu chuyện thị phi thôi.
Thì có bỏ qua được không?
Thực ra thì với em.
Thì em không quan tâm lắm.
Em có thể bỏ qua được.
Tại vì là cuộc sống của mình thì.
Nghĩa là trên những cái comment của mọi người ấy.
Khắp trên mạng xã hội.
Thì rất là nhiều những cái comment.
Cũng có thể là do.
Những cái bức ảnh trên.
Những cái trang đó.
Nó chỉ ghi lại một cái khoảnh khắc nào đó.
Trong cái lúc mà em thi.
Đó, trong lúc em trên sân khấu.
Cũng là do một phần do make up.
Do cái cách mà em.
Mặc trang phục.
Thì nó làm em già đi.
Nên là mọi người.
Lại có thêm một cái.
Câu chuyện nữa để nói về em đó là.
Hoa Khôi Nhạc viện mới.
8 tuổi mà sao già như thế.
Người ta gọi bằng cô.
Bằng bác ấy ạ.
Thì Tức là lại bắt đầu sang trường phái bình phẩm.
Và lại suy đoán xem vì sao mà lại già thế.
Có phải là vì yêu sớm không?
Dạ vâng, cũng do là.
Em cũng còn ít tuổi nữa.
Mà các cái hình ảnh đăng tải thì.
Nhìn mình rất là chững chạc.
Nên là mọi người cũng có phê bình về cái vấn đề mà.
Hoa Khôi Nhạc viện mà lại như thế này.
Rõ ràng là tự nhiên.
Đang yên đang lành.
Thì lại mình lại trở thành tâm điểm của sự chú ý.
Một cách không mong muốn. Và.
Bỗng nhiên là cái hay thì không nói.
Nhưng mà cái dở là.
Mình đâu có phải.
Để cho mọi người phải bình phẩm về mình, đúng không?
Và chắc là.
Trong đó không ít những cái bình luận ác ý.
Em có thể trích cho anh.
Một vài câu mà.
Nó làm em cảm thấy khó.
Ừ, nói chung là Khó tiếp nhận.
Ngoại hình của em, về hình ảnh của em.
Thì mọi người nghĩa là không được nhìn trực tiếp ở ngoài.
Chỉ được nhìn trên.
Hình ảnh trên mạng xã hội thôi.
Có rất là nhiều.
Và hầu như là những cái comment mà.
Đánh giá rằng là.
2.000 đấy ư?
2000 mà nhìn như mẹ tao rồi.
Em sinh năm 2000. Dạ vâng, em sinh năm 2000 ạ.
Nhìn như mẹ tao. Nhìn như mẹ tao rồi là.
2000 mà.
Xong rồi lại chuyển sang là.
Con gái thôi.
Làm gì phải thế.
Quỳ để chờ con này làm gì?
Rồi thế này thế kia ấy ạ.
Rất là nhiều những cái comment mà.
Em cũng tự nói với mình là.
Không cần phải quan tâm những điều đấy.
Thế nhưng mà đôi khi.
Mình cũng cần phải có cảm xúc.
Thì mình cũng cảm thấy rất là khó chịu.
Xung quanh em.
Chắc là người yêu của em.
Cũng biết chuyện này.
Ngay sau khi clip đấy được đăng tải lên.
Cộng đồng xã hội.
Thì em cũng được đã theo dõi.
Với tư cách là bạn trai của bạn nữ.
Có liên quan ở trong clip đấy.
Thì em cũng có những ý kiến.
Của cá nhân mình thì.
Thực ra thì là.
Ngay sau khi clip được đăng tải lên.
Thì em cũng có gọi điện nói chuyện.
Với cả người yêu.
Nhưng mà người yêu em cũng có nói.
Thì thực ra là.
Em cũng biết.
Tại vì là thực ra là bạn trai đấy và người yêu em.
Thì thực ra không hề quen biết nhau.
Nên ngay sau khi Kiều Anh nói như thế.
Thì em cũng.
Tại vì thực ra bọn em cũng yêu nhau khá lâu rồi.
Sau khi clip này nó được đăng lên cộng đồng xã hội.
Thì cũng có những ý kiến.
Cho rằng là.
Người yêu em vì chạy theo đại gia.
Và cũng đã từng quen biết và đã từng yêu bạn này.
Khi mà đăng quang.
Hoa khôi của Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Bỏ bạn trai này để chạy theo đại gia.
Thực ra em và người yêu em.
Cũng yêu nhau từ rất lâu rồi.
Vẫn cái chuyện này.
Ở bên trong thì có thể là.
Em và người yêu em hiểu rõ nhất.
Và em xin khẳng định rằng.
Cái chuyện này hoàn toàn.
Không phải sự thật.
Em cũng có đọc một số bình luận cho.
Nói rằng là.
Bạn gái em dùng tiền để thuê bạn trai này.
Để đánh bóng cái hình ảnh của mình.
Sau khi đăng quang.
Người yêu em không hề gọi là bỏ tiền ra.
Để thuê ai cả. Sau khi clip.
Này được đăng tải.
Người yêu em cũng rất là suy sụp.
Và lơ là việc học tập.
Em với tư cách là người yêu.
Thì em cũng động viên và.
Tin tưởng em luôn ở bên cạnh.
Tích cực mọi thứ lên để tập trung vào học tập và phát triển sự nghiệp của mình. Dạ, chắc chắn là biết rồi ạ. Người yêu của em cũng được nhắc tên.
Nhiều lắm ạ. Cũng nghĩa là người ta cũng đào.

suy nghĩ tích cực mọi thứ lên

và phát triển sự nghiệp của mình